Sau khi nhận được thông tin ở Quảng Ngãi có người tiêu dùng phát hiện hai lọ dầu cá có dấu hiệu ăn mòn xốp.
Cục An toàn vệ sinh thực phẩm đã chỉ đạo Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Ngãi báo cáo khẩn nội dung sự việc.
Đồng thời yêu cầu Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia tiến hành lấy mẫu.
Phân tích các loại dầu cá là thực phẩm chức năng đang lưu hành trên thị trường.
Kết quả đến sáng nay cho thấy chưa phát hiện bất thường về an toàn thực phẩm đối với các sản phẩm dầu cá nói trên.
Theo ông Phong, với bản chất là chất béo este hóa như vậy, tất cả các loại dầu cá đều có tác dụng làm tan xốp.
Và thời gian nhanh hay chậm tùy thuộc vào từng loại dầu cá khác nhau.
Sẽ không gây ra bất cứ ảnh hưởng nào đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Dầu cá được cơ thể hấp thu và chuyển hóa thành những chất có lợi cho sức khỏe.
Riêng đối với hai trường hợp lọ dầu cá ở Quảng Ngãi.
Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh này đã điều tra làm rõ đây không phải là sản phẩm được nhập khẩu chính thống vào Việt Nam.
Và không phải là sản phẩm của công ty Ngôi Sao Việt mà là sản phẩm trôi nổi không rõ nguồn gốc.
Cục An toàn vệ sinh thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng không hoang mang, không mua và sử dụng thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc xuất xứ.